Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh vừa làm rõ nhóm trộm nhí từ 12 đến 16 tuổi gồm Bùi Văn Đức.
Lê Minh Sang, Trần Văn Quốc, Lê Văn Dân. Nhóm đối tượng này đều trú thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chỉ trong tháng 8 năm 2015 đã cùng nhau thực hiện gần 10 vụ trộm trên địa bàn.
Với tổng trị giá trên 10 triệu đồng. Chúng cho biết trộm tài sản để bán lấy tiền chơi game.
Công an huyện Châu Thành đã tổ chức giáo dục cho các đối tượng trên và tiến hành trao trả tăng vật cho các bị hại. Bữa nó bán được nhiêu?